Trong 2 ngày 16 và 17 tháng 3 tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai đề án y tế cơ sở thực hiện mô hình điểm trạm y tế xã phường giai đoạn 2018-2020 để trao đổi phổ biến những quy định hướng dẫn mới liên quan đến hoạt động của trạm y tế xã trong tình hình mới. Đề án xây dựng và phát triển mạng lưới.
Y tế cơ sở trong tình hình mới giai đoạn 2018-2020 hướng tới mục tiêu đổi mới tổ chức bộ máy, cơ chế hoạt động, tài chính của y tế cơ sở, phát triển nguồn nhân lực, bảo đảm cung ứng đầy đủ các dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu, khám chữa bệnh cho từng người dân trên địa bàn, cung ứng dịch vụ lồng ghép giữa dự phòng và điều trị giữa các cơ sở y tế, góp phần giảm quá tải cho các bệnh viện tuyến trên, bảo đảm công bằng, hiệu quả trong bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân. Bộ Y